Tại Hà Nội, Ủy ban Dân tộc đã họp báo thông tin về lễ tuyên dương học sinh sinh viên dân tộc thiểu số xuất sắc tiêu biểu năm 2018.
Ban tổ chức cho biết, năm 2018 là năm đầu tiên mở rộng đối tượng được tuyên dương là các em sinh viên tốt nghiệp học viện, đại học, cao đẳng loại xuất sắc.
Tổng số học sinh sinh viên được tuyên dương năm 2018 là 166 em thuộc 20 dân tộc của 30 tỉnh, thành phố.
Trong số này có 17 em đoạt giải trong cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia 2018, 94 em là học sinh giỏi trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia.
Có hai em trúng tuyển đại học với số điểm 27 trở lên, 42 em tốt nghiệp đại học, cao đẳng loại xuất sắc.
Đây là sự kiện được tổ chức thường niên nhằm tôn vinh truyền thống hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời biểu dương, khích lệ tinh thần nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức để đạt được những thành tích xuất sắc.
Tiêu biểu trong học tập, rèn luyện và tham gia các hoạt động xã hội của học sinh sinh viên dân tộc thiểu số.
Dự kiến, lễ tuyên dương sẽ được tổ chức lúc 20 h ngày 25 tháng 11 tại Nhà hát lớn Hà Nội.